Về vụ việc 6 lô biệt thự ven sông Hồng được dư luận quan tâm thời gian qua.
Chiều hôm qua, ông Vương Trinh Quốc, Chánh văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai.
Cũng là người phát ngôn của Ủy ban Nhân dân tỉnh, chính thức trả lời về những thông tin xung quanh vấn đề này.
Theo người phát ngôn Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai, trước năm 2004.
Các lô biệt thự và các căn hộ liền kề hiện nay hoàn toàn là bãi bồi và lòng sông Hồng.
Khi dự án kè bảo vệ được hoàn thành thì mới hình thành đường An Dương Vương và các khu dân cư.
Theo quyết định số 718 của Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai thì dọc trục đường này quy hoạch tổng cộng 120 lô đất ở liền kề.
Tiếp đó, quyết định số 724 tỉnh Lào Cai điều chỉnh một phần quy hoạch từ đất liền kề sang đất biệt thự gồm 8 lô.
Nhưng do diện tích không phù hợp nên tỉnh Lào Cai tiếp tục ra quyết định số 3244 điều chỉnh xuống còn 6 lô.
Đồng thời giao cho quỹ đầu tư phát triển đứng ra làm chủ đầu tư, thực hiện xây dựng và chọn một đơn vị phụ trách đấu giá.
Tại thời điểm đấu giá năm hai nghìn mười.
Theo khung giá nhà nước quy định thì mỗi mét vuông đất biệt thự có giá 10 triệu đồng.
Đến khi đấu giá, mỗi mét vuông có giá khởi điểm 10,5 triệu đồng. Và chúng tôi đã cho kiểm tra và rà soát thì 6 cái lô biệt thự được quy hoạch từ lúc quy hoạch là đất ở và không có chuyện là chuyển từ đất cây xanh sang đất ở. Thế và trong quá trình thực hiện.
Về việc 6 lô biệt thự nói trên mà báo chí và dư luận quan tâm trong thời gian vừa qua.
Người phát ngôn của Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai khẳng định thông tin đấu giá được công bố rộng rãi.
Năm 2014, khi cả 6 lô đất được đưa ra đấu giá thì cũng chỉ có 5 người trúng.
Còn lại một lô không ai đấu, đến năm 2015 phải tổ chức đấu giá lại mới có chủ sở hữu.
Có hai lần điều chỉnh quy hoạch từ đất ở liền kề sang đất biệt thự.
Chứ chưa hề có đất cây xanh nào được chuyển đổi mục đích sang nhà ở trong khu vực này.